Những cầu thủ không có tên trong danh sách gồm có trung vệ Minh Tùng, tiền vệ Huy Hùng, Huy Toàn, thủ môn Tuấn Mạnh và tiền đạo Đình Tùng.
Với cách sử dụng nhân sự trong suốt quá trình tập luyện vừa qua, việc 5 cầu thủ này nằm ngoài kế hoạch của huấn luyện viên Hữu Thắng ở AFF Cup 2016 là điều đã được dự đoán từ trước.
Như vậy, đội tuyển Việt Nam lên đường sang Myanmar với 25 cầu thủ, trong đó có 3 thủ môn.
Trước khi chính thức bước vào giải, đội tuyển của chúng ta sẽ còn một lần chốt danh sách nữa và sẽ có thêm hai cầu thủ bị loại.
Cũng trong buổi tập nhẹ chiều ngày 13 tháng 11 tại sân Thống Nhất, huấn luyện viên người Nghệ An đã đón nhận tin vui khi tiền vệ Tuấn Anh đã có thể quay trở lại tập luyện sau chấn thương đầu gối.
Tiền vệ của câu lạc bộ Yokohama đã tham gia trọn buổi tập, trong đó có phần thi đấu đối kháng trên 1/4 sân cùng các đồng đội.
Hiện tại, đội tuyển Việt Nam chỉ còn 2 ca chấn thương của Đình Luật và Hoàng Thịnh. Tuy nhiên, theo các bác sĩ, chấn thương của bộ đôi này không nghiêm trọng và họ có thể quay trở lại tập luyện trong 1-2 ngày tới.
Harry Kane dù mới bình phục sau 2 tháng ngồi ngoài vì chấn thương mắc cá chân, nhưng vẫn được huấn luyện viên Gareth Southgate triệu tập lên đội tuyển Anh cho chiến dịch vòng loại World Cup 2018 khu vực châu Âu.
Chiến lược gia 46 tuổi dự định sử dụng chân sút 23 tuổi ở trận với Scotland tại Wembley trong trường hợp tam sư bế tắc. Tuy nhiên, đội tuyển Anh thực tế lại dễ dàng đánh bại đối thủ 3-0 và tiền đạo của Tottenham bởi vậy đã không phải vào sân thi đấu.
Trước trận giao hữu vô thưởng vô phạt với Tây Ban Nha, huấn luyện viên của đội tuyển Anh đã đồng ý để Kane trở về Tottenham chuẩn bị cho cuộc chạm trán với West Ham tại vòng 12 giải Ngoại hạng Anh.
Harry vừa bình phục chấn thương, nhưng Tottenham vẫn vui vẻ để cậu ấy lên tuyển. Tôi thực sự rất biết ơn Tottenham. Thành thực mà nói, tôi chưa bao giờ có ý định để Kane đá chính. Cậu ấy cần nghỉ ngơi và đội tuyển Anh có thể làm tốt ở trận tới với Tây Ban Nha.
Trận giao hữu giữa đội tuyển Anh và đội tuyển Tây Ban Nha sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 11 tới trên sân vận động Wembley ở thủ đô London.
Hôm qua, danh sách 5 ứng viên cho danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất châu Phi năm 2016 đã được tờ BBC công bố.
Đó là Sadio Mane, cầu thủ đang có phong độ rất tốt từ đầu mùa trong màu áo Liverpool.
Riyad Mahrez, người hùng của Manchester City, người đã cùng Manchester City làm nên kỳ tích.
Khi lên ngôi vô địch giải Ngoại hạng Anh mùa giải 2015-2016, Andre Ayew của West Ham, chân sút chủ lực của câu lạc bộ Dortmund Pierre-Emerick Aubameyang và bất ngờ nhất là sự xuất.
hôm qua danh sách năm ứng viên cho danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất châu phi năm hai nghìn mười sáu đã được tờ bbc công bố
đó là sadio mane người hùng của manchester city người đã cùng manchester city làm nên kỳ tích

Nhanh nhất ở cuộc đua phân hạng, Jorge Lorenzo của Movistar đã không mắc sai lầm cán đích ở vị trí đầu tiên với thời gian 45 phút 54 giây 228.
Đây có thể xem là lời chia tay không thể ngọt ngào hơn của Lorenzo với Movistar Yamaha sau 9 năm gắn bó.
Kể từ mùa giải năm tới, tay đua 29 tuổi sẽ chuyển sang thi đấu cho Ducati với một bản hợp đồng có thời hạn 2 năm.
Về đích ở vị trí thứ hai là Marc Marquez với 1,185 giây nhiều hơn.
Trong khi đó, Valentino Rossi đã thất bại trong cuộc chiến giành podium với Andrea Iannone.
Tay đua 37 tuổi người Italia.
Chỉ xếp thứ tư. Vị trí thứ năm thuộc về Maverick Vinales của Suzuki Ecstar.
Như vậy, sau 18 chặng đua, mùa giải MotoGP 2016 đã khép lại.
Với ngôi vô địch chung cuộc thuộc về Marc Marquez, tay đua của Red Zone Honda đã giành được 298 điểm.
Xếp thứ hai và ba lần lượt là hai tay đua của Movistar Yamaha, Valentino Rossi và Jorge Lorenzo.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao sáng nay.